Đồng chí Lê Hồng Phong, tấm gương trọn đời vì sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Nhiều nội dung được thông tin trong buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 8 năm 2023.
Thưa quý vị, chiều nay ngày 6 tháng 9 tại Hà Nội diễn ra chuỗi các hoạt động kỷ niệm.
Năm tổ chức Giáo dục Khoa học Văn hóa Liên Hợp.
Quốc UNESCO thông qua nghị quyết tôn vinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
một nghìn chín trăm tám mươi bảy hai nghìn hai mươi hai là anh hùng giải phóng dân tộc và nhà văn hóa kiệt xuất
Và ra mắt cuốn sách song ngữ Tình cảm của nhân dân thế giới với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lễ kỷ niệm được tổ chức theo hình thức trực tiếp kết hợp trực tuyến.
Với điểm cầu tại Bảo tàng Hồ Chí Minh, thủ đô Hà Nội và các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Tầm quan trọng của việc UNESCO.
Vinh danh Chủ tịch Hồ Chí Minh vào thời điểm cách đây 35 năm.
Vào thời điểm đó, Việt Nam đứng trước vô vàn khó khăn.
Việc UNESCO ra nghị quyết vinh danh Chủ tịch Hồ Chí Minh có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Là nguồn cổ vũ, động viên tinh thần lớn lao, tiếp thêm sức mạnh.
Để cả dân tộc Việt Nam quyết tâm chung sức, đồng lòng khắc phục mọi khó khăn.
Vượt qua mọi thử thách, thực hiện thắng lợi các mục tiêu đề ra.
Kết quả là sau hơn 35 năm đổi mới, Việt Nam đã đạt được những thành tựu to lớn, có ý nghĩa lịch sử. Tại lễ kỷ niệm, bà.
Audrey Azoulay, Tổng Giám đốc Tổ chức UNESCO cho biết.
Vào năm 1987, các thành viên của tổ chức UNESCO mới có 155, nhưng nay đã là 193 thành viên.
Ở thời điểm đó, UNESCO đã xét quyết định vinh danh hai nhà lãnh tụ là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và lãnh tụ Ấn Độ.
Với những giá trị trường tồn của di sản hai danh nhân này để lại cho thế giới.
Di sản lớn nhất Chủ tịch Hồ Chí Minh để lại chính là việc người đã có tầm nhìn đúng đắn về giáo dục đối với toàn dân.
Hiện nay, việc kế thừa và phát triển một cách hiệu quả nhất di sản tốt đẹp này của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Chính là sự hợp tác hiệu quả giữa UNESCO và Việt Nam, đặc biệt là trong lĩnh vực bảo tồn và phát huy giá trị về bản sắc văn hóa dân tộc.
Nhân dịp này, Vụ Ngoại giao Văn hóa và UNESCO.
Bộ Ngoại giao phối hợp với Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật phát hành sách Tình cảm của Nhân dân Thế giới với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tác phẩm tập hợp một khối tư liệu hình ảnh phong phú, khắc họa sinh động, sâu sắc, chân dung người anh hùng giải phóng dân tộc, nhà văn hóa Hồ Chí Minh.
Trong cuốn sách Tình cảm của nhân dân thế giới với Chủ tịch Hồ Chí Minh, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có lời tựa mở đầu.
Tổng Bí thư nhấn mạnh đây là một việc làm có ý nghĩa nhằm tưởng nhớ và tôn vinh.
Những công hiến vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với dân tộc Việt Nam và nhân loại tiến bộ.
Thưa quý vị, đồng chí Lê Hồng Phong tên thật là Huy Doãn.
Lê Huy Doãn sinh ngày 6 tháng 9 năm 1902 tại làng Đông Thôn, Tổng Thông Lạng, nay là xã Hưng Thông, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Đồng chí là nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Quốc tế Cộng sản, nguyên Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Đông Dương.
Là người chiến sĩ cộng sản kiên cường, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Phát huy truyền thống hào hùng của quê hương, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Hưng Nguyên.
Luôn đoàn kết thống nhất, vượt qua khó khăn, không ngừng nỗ lực xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.
Những ngày tháng 9 lịch sử, nhân kỷ niệm 120 năm ngày sinh đồng chí Lê Hồng Phong.
Khu di tích lịch sử văn hóa quốc gia Lê Hồng Phong, xã Hưng Thông, huyện Hưng Nguyên là điểm đến của đông đảo du khách khắp mọi miền đất nước.
Đây thực sự trở thành địa.
Chỉ đỏ, giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ hôm nay và mai sau. Là một đoàn viên thanh niên của quê hương Hưng Nguyên, em luôn cố gắng rèn luyện, nỗ lực hết mình để xứng đáng là một đoàn viên tốt, xứng đáng là một người con của quê mảnh đất Hưng Nguyên này. Với vai trò là một thuyết minh viên, tôi cảm thấy mình thật là may mắn, tự hào. Vì vậy mà bản thân tôi luôn không ngừng học hỏi, trau dồi chuyên môn nghiệp vụ, tìm hiểu kỹ hơn, sâu hơn.
Cuộc đời và sự nghiệp cách mạng vẻ vang cũng như những đóng góp hy sinh vô cùng to lớn của Tổng Bí thư Lê Hồng Phong.
Đối với phong trào cách mạng Việt Nam để mà tuyên truyền sâu rộng đến đông đảo quần chúng nhân dân.
Về xã Hưng Thông, huyện Hưng Nguyên, quê hương của đồng chí Lê Hồng Phong, không khó để nhận ra sự thay da đổi thịt của vùng quê cách mạng.
Nhiều nhà tầng khang trang mọc lên san sát, các tuyến đường trong xóm đều được mở rộng.
Bên cạnh sự thay đổi về kinh tế xã hội.
Các lĩnh vực giáo dục, đào tạo, chăm sóc sức khỏe cho nhân dân, thực hiện chế độ chính sách đối với người có công với cách mạng cũng được quan tâm thường xuyên.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ổn định. Tiếp nối truyền thống của quê hương cách mạng, Hưng Thông đang từng bước và tiếp tục xây dựng các mô hình phát triển kinh tế văn hóa xã hội để mục đích để.
Phát huy truyền thống hào hùng của quê hương, tự hào là nơi sinh ra cố Tổng Bí thư Lê Hồng Phong.
Đến nay, từ một huyện thuần nông, cơ sở hạ tầng thấp kém, công nghiệp thương mại dịch vụ phát triển chậm.
Kinh tế Hưng Nguyên luôn duy trì tốc độ tăng trưởng ổn định, bình quân từ 9 đến 10% một năm.
Thu ngân sách năm sau cao hơn năm trước, thu nhập bình quân đầu người năm 2021 đạt 48 triệu đồng một người một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm xuống còn.
2,3%. Chú trọng tập trung để phát triển về lĩnh vực công nghiệp, thương mại và dịch vụ.
Phát huy lợi thế của một vùng ven đô của thành phố Vinh.
Chúng tôi cũng nỗ lực để thực hiện bằng các chủ trương, giải pháp và cách thức để tiến hành thực hiện cái mục tiêu.
Trong đó thì cái mục tiêu lớn nhất mà hiện nay toàn Đảng bộ Hưng Nguyên đang hướng tới đó là tập trung để xây dựng huyện Hưng Nguyên.
Trở thành huyện nông thôn mới vào năm 2023 và trở thành huyện khá của tỉnh vào cuối nhiệm kỳ.
Trong niềm hân hoan chào mừng kỷ niệm 120 năm ngày sinh đồng chí Lê Hồng Phong.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Hưng Nguyên nói riêng, tỉnh Nghệ An nói chung.
Đang ra sức học tập và noi gương, kế thừa và phát huy tinh thần yêu nước.
Lý tưởng cách mạng, xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, văn minh và hiện đại.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ Trần Văn Sơn.
Đã chủ trì buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 8 năm 2022.
Tại buổi họp báo, Trung tướng Tôn Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an đã thông tin đến báo chí.
Một số nội dung liên quan đến việc thu sổ hộ khẩu ở thành phố Hà Nội.
Tại buổi họp báo, trước câu hỏi của phóng viên liên quan đến việc thu sổ hộ khẩu.
Ở một số phường trên địa bàn thành phố Hà Nội, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an cho biết.
Kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2021, khi luật cư trú mới có hiệu lực, Bộ Công an không cấp sổ hộ khẩu mới.
Không cấp lại sổ hộ khẩu. Tuy nhiên, những sổ hộ khẩu đã được cấp vẫn được sử dụng và có giá trị trên giấy tờ.
Tài liệu xác nhận về nơi cư trú vẫn có giá trị đến hết ngày 31 tháng 12.
Bộ Công an không có chủ trương thu hồi sổ hộ khẩu mà chỉ thu hồi sổ hộ khẩu khi công dân thực hiện.
Các thủ tục đăng ký cư trú dẫn đến thay đổi thông tin trong sổ hộ khẩu đã được cấp. Theo.
Và không có chủ trương là thu hồi đồng loạt. Tức là trong cái giai đoạn vừa qua chỉ có một số những công dân nào có nhu cầu là điều chỉnh hay thay đổi thì cập nhật vào cái cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và thu lại sổ hộ khẩu cũ chứ không phải là thu hồi đồng loạt. Tuy nhiên là sau khi có những cái phản ánh thế thì Cục Cảnh sát quản lý về hành chính và trật tự xã hội đấy thì đã cho rà soát, kiểm tra việc thực hiện các cái quy định thu hồi sổ hộ khẩu, đảm bảo là công an.
Các cấp có thẩm quyền thực hiện theo đúng quy định của luật cư trú, chấn chỉnh xử lý những trường hợp.
Thu hồi không đúng quy định gây phiền hà cho người dân.
Liên quan đến kết quả điều tra vụ việc giải cứu công dân Việt Nam bị lừa đảo bán sang Campuchia.
Trung tướng Tôn Sô cho biết, Bộ Công an đã chỉ đạo cảnh sát hình sự, cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Cục An ninh mạng, công an địa phương, đặc biệt là công an các địa phương giáp Campuchia.
Phối hợp cùng bộ đội biên phòng tiến hành điều tra, xác minh đường dây buôn người sang Campuchia.
Và bước đầu kết quả điều tra tương đối tốt.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn đã thông báo một số nội dung.
Của phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 8 năm 2022 diễn ra cùng ngày dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Sáng nay tại Hà Nam, Bộ Công an tổ chức lễ công bố các quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Cùng dự có đồng chí Lê Thị Thủy, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hà Nam, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc đã thông báo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc điều động và bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Quốc Hùng, Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Trao quyết định điều động và bổ nhiệm Đại tá Tô Anh Dũng, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam. Yêu cầu trên cương vị công tác mới, trọng trách mới.
Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và đồng chí Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam cần phát huy hơn nữa năng lực, sở trường, kinh nghiệm, sớm tiếp nhận và bắt tay ngay vào nhiệm vụ, đoàn kết, thống nhất cùng tập thể Đảng ủy Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị được giao trong năm 2022 và những năm tiếp theo. Ngày hôm nay tại Trung tâm huấn luyện bồi dưỡng đào tạo và sát hạch lái xe huyện Kim Bảng của tỉnh Hà Nam thuộc Cục Cảnh sát Giao thông đã diễn ra lễ khai mạc hội thi lái xe giỏi và an.

Thấp nhất các vấn đề tai nạn hoặc là mất trộm các cái tài sản trên tuyến đường cao tốc. Cao tốc Vân Đồn Móng Cái khánh thành và chính thức thông xe từ ngày 1 tháng 9, di chuyển thuận lợi qua nhiều vùng cảnh quan kỳ vĩ.
Trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh năm nay, mỗi ngày cao tốc Vân Đồn Móng Cái đón trên 10.000 lượt phương tiện lưu thông trên tuyến.